Bệnh nhân TDL 62 tuổi ở huyện Diên Khánh, tỉnh Khánh Hòa đến bệnh viện 22 tháng 12 nội soi kiểm tra sau thời gian hóa trị, điều trị ung thư thực quản.
Bệnh nhân cho biết gần đây có triệu chứng khó nuốt, ăn nghẹn.
Qua thăm khám và nội soi dạ dày thực quản, ekip bác sĩ phát hiện một đoạn thực quản có khối u kích thước khá lớn, chiếm toàn bộ chu vi lòng thực quản, gây hẹp.
Nên đã tư vấn cho bệnh nhân đặt stent ở vị trí thực quản bị hẹp do khối u chèn ép.
Mục tiêu là tái lập sự lưu thông của thực quản, giúp bệnh nhân ăn uống tốt hơn.
Sau can thiệp 24 giờ, bệnh nhân tỉnh táo, có thể ăn cháo loãng và xuất viện.
Bệnh nhân L chia sẻ, đặt stent xong, khi chị nuốt thấy thức ăn dễ dàng hơn, không còn bị nghẹn như trước.
Theo các bác sĩ, thực quản là một ống tiêu hóa chứa thức ăn và các chất lỏng đi từ họng xuống dạ dày.
Các tuyến của thực quản chỉ tiết ra các chất nhầy làm ẩm thức ăn và để thức ăn có thể đi xuống dạ dày dễ dàng hơn.
Ung thư thực quản là một khối u ác tính xuất phát từ tế bào biểu mô của thực quản.
Bao gồm hai loại chính là ung thư biểu mô vẩy và ung thư biểu mô tuyến.
Ung thư biểu mô vẩy xuất phát từ tế bào dạng biểu bì ở thực quản và thường xuất phát ở phần trên giữa thực quản.
Ung thư biểu mô tuyến thường phát triển từ tổ chức tuyến ở phần dưới của thực quản.
Chia sẻ bệnh ung thư thực quản, tiến sĩ bác sĩ Vũ Hải, nguyên trưởng khoa khám bệnh, Bệnh viện K cho biết.
Ung thư thực quản tức là thực quản nó là một cái ống nối từ trên miệng xuống đến dạ dày.
Nó một cái đường mà để nó dẫn thức ăn từ miệng xuống dạ dày.
Nó là một cái cơ quan chức năng để phục vụ cho cái việc mà tiếp nhận và tiêu hóa thức ăn.
Ung thư thực quản nó xuất hiện trên những cái bề mặt niêm mạc của thực quản.
Khối u đầu tiên thì nó rất là nhỏ, nó trên những biến đổi trên tế bào, trên bề mặt của niêm mạc thực quản thôi.
Nhưng sau đó thì các khối u thực quản nó sẽ các tế bào này.
Phát triển tạo thành khối u và nó chèn ép lên cái đường tiêu hóa, trên cái đường lưu thông của thức ăn ấy.
Nó sẽ làm cho cản trở cái việc mà lưu thông thức ăn.
Ung thư thực quản thì nó rất nguy hiểm bởi vì là nó liên quan đến cái đường tiêu hóa.
Khi mà khối u bé thì nó chưa có biểu hiện triệu chứng gì cả.
Nhưng khi lớn thì khối u chèn ép lại thì bệnh nhân sẽ không ăn uống được nữa.
Đầu tiên thì cảm giác là ăn thức ăn đặc thì còn nghẹn.
Nhưng sau đó thức ăn loãng thì cũng nghẹn và không nuốt được.
Và sau thậm chí là chỉ uống nước thôi.
Và đến giai đoạn muộn thì u nó to chèn.
Toàn bộ chu vi của thực quản rồi thì bệnh nhân còn cảm thấy là cứ nuốt vào không nuốt nước vào không nuốt được.
Lúc đấy phải cứ nuốt vào nó lại trào ra.
Thế do vậy mà nó làm cho cái không hấp thu được thức ăn, không đưa thức ăn được xuống dạ dày.
Và cơ thể sẽ gầy sút đi rất nhanh.
Và nó dẫn đến cái việc là suy dinh dưỡng và dẫn đến là suy kiệt và bệnh nhân tử vong rất nhanh.
Ung thư thực quản là bệnh thường gặp ở Việt Nam.
Hàng năm có khoảng 10 ca mắc ung thư thực quản mới.
Ung thư thực quản được định nghĩa là những tổn thương ung thư xuất phát từ biểu mô niêm mạc của thực quản.
Thực quản theo giải phẫu được chia làm ba đoạn.
1/3 trên, 1/3 giữa và 1/3 cuối.
Tại thực quản có biểu mô vẩy và biểu mô tuyến.
Ở 1 phần 3 trên và 1 phần 3 giữa lớn là ung thư biểu mô vẩy chiếm đến.
Ở 1/3 phần dưới lớn là ung thư biểu mô tuyến.
Tùy vào giai đoạn của bệnh sẽ có những biểu hiện khác nhau.
Một số triệu chứng có thể dễ dàng nhận biết của ung thư thực quản mà người bệnh cần lưu ý để quan tâm, để có biện pháp phát hiện và phòng ngừa bao gồm.
Nuốt nghẹn, đây là triệu chứng dễ cảm nhận và gặp đa số ở những bệnh nhân ung thư thực quản.
Lần đầu, bệnh nhân thường có biểu hiện khó nuốt nhưng không cảm thấy đau.
Tuy nhiên, khi bệnh nặng hơn, khó nuốt sẽ kèm theo đau.
Lúc đầu bệnh nhân chỉ khó nuốt với thức ăn rắn, về sau khó nuốt với cả thức ăn lỏng, thậm chí nuốt nước bọt cũng cảm thấy đau và khó thực hiện.
Thường xuyên có hiện tượng chảy nước bọt kèm theo hơi thở có mùi hôi khó chịu, ợ hơi, ợ sặc khi ăn uống.
Bệnh nhân có thể bị sụt cân rõ rệt, xảy ra ở tình trạng mất nước và dần dần là suy kiệt do không ăn và nuốt được.
Thường xuyên bị đau lưng, phía sau xương ức và hai xương bả vai.
Có thể cảm thấy rất họng, ho kéo dài, thậm chí là ho ra máu.
Thường xuyên cảm thấy buồn nôn, nôn.
Các biểu hiện khác có thể gặp khi khối u phát triển như tức nặng, cảm giác vướng ở vùng họng, khó thở, khạc đờm, khàn giọng.
Tuy nhiên, chỉ dựa vào những triệu chứng của bệnh, tiêu biểu là nuốt nghẹn, khó nuốt là chưa đủ để kết luận mắc ung thư thực quản hay không.
Việc chẩn đoán ung thư thực quản còn phải dựa vào các chẩn đoán hình ảnh và xét nghiệm cận lâm sàng.
Để chẩn đoán chính xác ung thư thực quản, bệnh nhân cần được nội soi kết hợp với siêu âm và sinh thiết.
Để có thể nhìn thấy hình ảnh bất thường về hình dạng của thực quản.
Cũng như các tổ chức ung thư hoặc các bất thường của tổ chức dẫn tới ung thư, các tổn thương khác.
Tùy vào giai đoạn mà ung thư thực quản cũng sẽ có những biểu hiện và dấu hiệu khác nhau bao gồm.
Ở giai đoạn sớm, với ung thư thực quản, ở giai đoạn sớm thường tổn thương và gây ra những biến đổi rất nhỏ trên bề mặt của thực quản.
Ở giai đoạn này không gây nên những dối loạn chức năng hay bất thường về máu, cho nên người bệnh thường không có biểu hiện rõ ràng.
Có thể bệnh nhân sẽ có những triệu chứng âm thầm và dễ nhầm lẫn với những bệnh lý khác của bệnh trào ngược dạ dày.
Như nút nghẹn, nuốt vướng trong ngực dạ dày, cảm giác đau tức mơ hồ ở vùng ngực và sau xương ức.
Ở giai đoạn muộn của ung thư thực quản, khi bệnh ở giai đoạn muộn hơn.
Khối u to gây ảnh hưởng đến lưu thông tiêu hóa từ thực quản đến dạ dày kém hơn, với những biểu hiện sẽ rõ ràng hơn rất nhiều.
Lúc này sẽ gặp một số biểu hiện bất thường nhất là nuốt vướng, nuốt nghẹn cảm thấy đau, ho, khó thở.
Lúc này khối u đã to và xâm lấn vào phổi, vùng khí quản, gây sút cân, suy kiệt, thiếu máu.
Một số ít các trường hợp bệnh nhân có hạch ở vùng cổ, lúc này khối u đã di căn.
Lựa chọn phương pháp điều trị ung thư thực quản sẽ phụ thuộc vào giai đoạn của ung thư, thể trạng sức khỏe của bệnh nhân.
Các phương pháp điều trị cụ thể sẽ như sau.
Phẫu thuật, cắt thực quản, tạo hình và vết hạch hoặc phẫu thuật giảm nhẹ triệu chứng.
Phẫu thuật mở thông dạ dày khi bệnh nhân không ăn uống được và sẽ là đường hỗ trợ cho bệnh nhân khi điều trị hóa chất hoặc tia xạ.
Xạ trị thường phối hợp với hóa trị. Xạ trị kết hợp với hóa chất là phương pháp điều trị chính khi u còn khả năng phẫu thuật và chưa có di căn.
Trong trường hợp ung thư tiến triển, xạ trị có thể được sử dụng để giảm nhẹ các ảnh hưởng do kích thước khối u đã di căn.
Hóa trị có thể được chỉ định phẫu thuật, giúp giảm bớt kích thước của khối u để có thể phẫu thuật được.
Hóa trị cũng có thể được chỉ định sau phẫu thuật để có thể tiêu diệt các tế bào ung thư còn sót lại.
Chăm sóc giảm nhẹ là một chăm sóc y tế đặc biệt nhằm giảm nhẹ đau đớn và những triệu chứng khi bệnh nặng.
Chăm sóc giảm nhẹ đặc hiệu với tùy từng bệnh nhân, gia đình và từng bác sĩ khác nhau.
Can thiệp qua nội soi.
Khi khối u thực quản được phát hiện ở giai đoạn sớm, chưa xâm lấn và chưa có di căn hạch.
Bệnh nhân có thể cắt bỏ toàn bộ tổn thương của một khối qua nội soi nhờ kỹ thuật cắt tách niêm mạc sau khi các bác sĩ đã đánh giá kỹ lưỡng.
Phương pháp này đem lại hiệu quả cao trong quá trình điều trị và nhẹ nhàng cho bệnh nhân.
Sau can thiệp, bệnh nhân hồi phục nhanh chóng, khỏi bệnh và không phải chịu tác dụng phụ của hóa chất, tia xạ, tránh được một cuộc phẫu thuật nặng nề.
Kỹ thuật đặt stent thực quản.
Đây là một kỹ thuật tối ưu cho bệnh nhân do phương pháp này can thiệp xâm lấn tối thiểu nhưng mang lại hiệu quả khá cao, ít biến chứng, thời gian hồi phục nhanh sau can thiệp.
Phương pháp đặt stent đặc hiệu hiệu quả khi khối u ở giai đoạn tiến triển, không còn chỉ định phẫu thuật.
Sau đặt stent, bệnh nhân có thể tiếp xúc điều trị hóa chất và xạ trị bình thường.
Yếu tố gây ra bệnh chính xác của ung thư thực quản hiện nay chưa rõ.
Tuy nhiên, các nghiên cứu đã chỉ ra có một số yếu tố tăng nguy cơ mắc ung thư thực quản bao gồm tuổi cao, nam giới hút thuốc, lạm dụng rượu bia, đồ uống có cồn.
Về tuổi, ung thư thực quản thường gặp ở những người bệnh nhân lớn tuổi, phần lớn những bệnh nhân mắc bệnh ở tuổi 50 đến 60. Lạm dụng rượu bia, thuốc lá.
Nhiều nghiên cứu đã chỉ ra rằng những người hút thuốc lá có nguy cơ mắc ung thư thực quản cao hơn khoảng 8 mười lần so với những người bình thường.
Thời gian hút càng lâu, nguy cơ mắc bệnh càng lớn, nên nếu vừa hút thuốc vừa uống rượu bia sẽ càng có nguy cơ mắc ung thư thực quản cao hơn.
Những người thừa cân béo phì có nguy cơ mắc ung thư thực quản cao hơn những người bình thường.
Người có bệnh lý về thực quản, loét thực quản kéo dài làm tăng nguy cơ mắc ung thư thực quản.
Tổ chức ở đáy thực quản có thể bị hoại tử nếu dịch vị dạ dày thường xuyên bị trào ngược lên thực quản hay gặp trong bệnh lý trào ngược dạ dày thực quản.
Các tế bào ở thực quản thay đổi nhiều và bắt đầu trở nên giống với các tế bào ở dạ dày.
Đây là một tổn thương tiền ung thư và có thể phát triển thành bệnh ung thư biểu mô ở thực quản.
Bệnh ung thư thực quản có thể xảy ra với những người có một chế độ dinh dưỡng chưa khoa học, lạm dụng chất béo.
Thiếu các vi chất, vitamin A, B2, C, duy trì thói quen ăn uống nhiều thực phẩm có chứa rất nhiều natri.
Bệnh nhân có tiền sử mắc các bệnh ung thư ở vùng đầu cổ.
Các bác sĩ khuyên cáo người dân cần phải thực hiện một số biện pháp sau đây để có thể phòng ngừa bệnh.
Không hút thuốc lá, đây là một trong những yếu tố nguyên nhân chính gây ra bệnh ung thư thực quản.
Lý do là bởi trong khói thuốc lá có chứa các chất kích thích gây độc hại, kích thích tế bào ung thư của thực quản.
Chính vì vậy, để phòng ngừa ung thư thực quản, chúng ta cần phải tránh và không hút thuốc lá.
Hạn chế lạm dụng rượu bia, đồ uống có cồn.
Do uống rượu bia và đồ uống có cồn trong thời gian dài sẽ gây nên hậu quả nặng nề, làm phá hủy niêm mạc thực quản và dạ dày.
Cần phải áp dụng một chế độ ăn uống khoa học, chia nhỏ bữa ăn trong ngày.
Chế độ ăn uống với nhiều rau, trái cây sẽ giúp cho chúng ta ngăn ngừa hiệu quả bệnh ung thư thực quản.
Vì thế cần phải ưu tiên các thực phẩm chứa rất nhiều chất xơ, nhiều đạm, dầu protein, rau xanh, ngũ cốc, trà xanh.
Duy trì trọng lượng lý tưởng và một chế độ nghỉ ngơi sinh hoạt khoa học.
Áp lực công việc thường xuyên căng thẳng, mệt mỏi, stress cũng là một trong những yếu tố tăng nguy cơ mắc ung thư ở dạ dày hoặc thực quản.
Việc tầm soát ung thư là một yếu tố quan trọng nhất để có thể phòng ngừa phát hiện sớm căn bệnh này.
Đặc biệt với những bệnh nhân có tiền sử viêm thực quản kéo dài, ung thư vùng cổ.
Cần phải thăm khám bác sĩ thường xuyên để kịp thời phát hiện bệnh và điều trị hiệu quả.